Trong những tuần đầu tháng 8 năm 2018, số ca mắc bệnh sốt xuất huyết tại Hà Nội tăng lên 30 đến 40 ca.
Một tuần, phân bố tại 138 xã phường thuộc 28 quận huyện của thành phố.
Báo cáo về tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 8 ghi nhận thêm.
Một trường hợp mắc sốt xuất huyết, 25 trường hợp mắc sởi, 58 trường hợp mắc tay chân miệng.
Ba trường hợp ho gà và một trường hợp tử vong do liên cầu khuẩn lợn tại xã Minh Châu, huyện Ba Vì.
Tính từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã có 348 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Để phòng chống dịch sốt xuất huyết, hiện có khoảng 28.000 lượt hộ gia đình.
Lượt công trường xây dựng, 70 khu vực công cộng đã được phun hóa chất chủ động phòng chống dịch.